Ngày 23 tháng 2, Tỉnh ủy Bạc Liêu tổ chức hội nghị giao nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung thực hiện trong năm 2018.
Theo đó, Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã đề ra mục tiêu tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại các ngành.
Các lĩnh vực kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng phát huy tối đa lợi thế, tiềm năng, thế mạnh của tỉnh.
Chú trọng phát triển bền vững với trọng tâm bốn trụ cột.
Cụ thể là phát triển nông nghiệp, trong đó tỉnh xác định thủy sản là mũi nhọn, tập trung xây dựng khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Phát triển nuôi tôm và sản xuất tiêu thụ lúa gạo nâng cao giá trị nông sản.
Ngoài ra, tỉnh Bạc Liêu chú trọng phát triển năng lượng tái tạo như điện gió, điện năng lượng mặt trời.
Tiếp tục phát triển du lịch với định hướng trở thành ngành kinh tế quan trọng của tỉnh và trở thành trung tâm du lịch của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời tỉnh phát triển có trọng tâm các lĩnh vực thương mại dịch vụ, giáo dục đào tạo, y tế chất lượng cao.
Tỉnh ủy Bạc Liêu đã đề ra mục tiêu nhiệm vụ, quyết tâm tạo đột phá về các mặt, nhất là về phát triển kinh tế, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong năm 2000.
Tạo bước phát triển mới từ nay đến cuối nhiệm kỳ, Đảng bộ tỉnh năm 2020 phấn đấu đưa Bạc Liêu trở thành tỉnh khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.